Gần 100 hộ dân đầu tiên nằm trong diện giải tỏa, nhường đất cho dự án sân bay Long Thành.
Đã được bốc thăm nhận đất tái định cư.
Vị trí nhận đất tái định cư trong tổng số 1.557 lô thuộc khu 7 và khu 9 tái định cư Lộc An, Bình Sơn.
Huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Các loại đất được bốc thăm gồm đất nhà vườn, đất nhà liền kề, đất ở tối thiểu và đất trục đường.
Theo quy hoạch, khu tái định cư Lộc An Bình Sơn rộng 282 ha, được bố trí hơn 5.000 lô tái định cư.
Các công trình công cộng và nơi thờ tự, đáp ứng chỗ ở cho hơn 30.000 người dân.